Một đoàn khách du lịch khoảng 100 người sau khi dùng cơm trưa tại một khách sạn trên đường Trần Phú.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhiều người trong đoàn đã có biểu hiện đau bụng, nôn ói, nghi ngộ độc thực phẩm và phải vào bệnh viện cấp cứu.
Một du khách trong đoàn cho biết đoàn tới một khách sạn trên địa bàn thành phố Vũng Tàu từ trưa ngày 28 tháng 10.
Và chỉ ăn uống ở trong khách sạn này.
Tới trưa ngày 29 tháng 10, đoàn ăn trưa.
Sau khi ăn xong một lúc, nhiều người đã cùng có biểu hiện đau bụng, nôn ói, mệt mỏi, nghi ngộ độc thực phẩm.
Nên du khách gọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Lê Lợi.
Một số khách có dấu hiệu nhẹ nên tự theo dõi tại khách sạn.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Lê Lợi, đến 17 giờ cùng ngày, bệnh viện đã tiếp nhận 11 ca nhập viện.
Các ca này đều có biểu hiện đau bụng nôn ói, hiện đang được theo dõi và chăm sóc y tế.